Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lắp đặt hệ thống camera giám sát giao thông tại khu vực cầu Phú Mỹ thuộc quận 7 và quận 2.
Đây là thông tin vừa được Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thực hiện nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại khu vực này.
Gần 10 năm đi vào hoạt động, cầu Phú Mỹ được xem là một trong những điểm đen về giao thông của thành phố.
Hầu hết các vụ tai nạn do xe container đổ dốc cầu quá tốc độ đâm vào các xe khác.
Đặc biệt tại khu vực chân cầu hướng từ quận 7 sang quận 2.
Hệ thống camera lắp đặt nhằm giám sát giao thông, giám sát tốc độ các phương tiện qua cầu và trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ cầu Phú Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng hệ thống giám sát này sẽ góp phần hạn chế tai nạn giao thông và tình trạng ùn tắc giao thông khu vực cảng Cát Lái.
Cầu Phú Mỹ là cây cầu dây văng dài nhất thành phố Hồ Chí Minh. Cầu được xây dựng theo hợp đồng BOT, có vốn đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.